Đại diện Trung tâm phối hợp và tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 Đà Nẵng.
Thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam cho biết.
Lúc 9 h 45 phút ngày hôm nay mùng 5 tháng 1, tàu SAR 412 đã đưa tàu cá ND 92268 TS.
Cùng 6 ngư dân bị nạn trên biển về đất liền an toàn.
Trước đó nhận được thông tin tàu ND 92268 TS do ông Trần Văn Hiền thường trú tại xã Hải Xuân.
Huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định làm thuyền trưởng, bị hỏng máy thả trôi từ ngày 3 tháng 1.
Vị trí tàu bị nạn cách cửa Việt Quảng Trị về phía đông bắc 70 hải lý.
Trong suốt 2 ngày chống chọi với điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Mặc dù đã cố gắng tìm cách khắc phục nhưng không thành công, tàu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn khu vực 2 đóng tại Đà Nẵng đã điều động tàu SRA 412 lên đường đi cứu nạn.
Vào lúc 21 h ngày 4 tháng 1, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận tàu cá bị nạn, triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Cứu đắm, bơm nước chống chìm cho tàu, đồng thời hỗ trợ ngư dân lai dắt tàu về bờ.
Đến 9 giờ 45 phút ngày 5 tháng 1, tàu SRA 412 đã lai dắt tàu ND 92268 TS cùng 6 ngư dân về Đà Nẵng an toàn.
Hiện sức khỏe của tất cả các thuyền viên đã ổn định trở lại.